Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa bắt hai đối tượng liên quan đến việc mất trộm thiết bị điện cao thế.
Đặc biệt đây là tuyến huyết mạch cung cấp điện cho địa bàn phía Tây của tỉnh Quảng Trị và nước bạn Lào.
Đồng thời tiếp nhận điện từ các nhà máy điện gió, thủy điện trên địa bàn tỉnh để hòa vào lưới điện quốc gia.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lê Tuấn Vũ sinh năm 1991, trú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa khai nhận.
Đã nhiều lần sử dụng mỏ lết, tuyếp sắt tháo mở, lấy trộm 70 thanh rằng tại bốn trụ điện cao thế 110 kV.
Vị trí từ trụ 229 đến trụ 232 thuộc đường dây Đông Hà Lao Bảo.
Vũ còn lôi kéo đối tượng Lê Minh Tâm sinh năm 1994, cùng chú tại thị trấn Lao Bảo lấy trộm ba thanh rằng.
Tại vị trí trụ điện 232, sau khi thực hiện hành vi trộm cắp, các đối tượng bán thanh rằng để lấy tiền tiêu xài và mua ma túy tổng hợp sử dụng.
Hiện cơ quan điều tra đã tiến hành lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.